Vâng thưa quý vị, thời tiết ngày hôm nay khá dễ chịu, đúng kiểu một buổi sớm mùa thu, trời thì mát mẻ, tạnh ráo, nhiệt độ ở miền Bắc không quá 33 độ C.
Và thức dậy sớm đón trời thu ở quảng trường Lăng Bác trong ngày Tết độc lập sẽ là một gợi ý không tồi đâu ạ.
Vâng, đúng như vậy, và sau đó thì quý vị có thể thảnh thơi dạo phố, khám phá những điểm đến hấp dẫn, thưởng thức những món ăn ngon và tận hưởng một ngày nghỉ trọn vẹn bên những người thân yêu.
Một ngày mới tràn ngập niềm vui thú vị, đó là lời chúc chúng tôi muốn gửi đến quý vị.